Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị.
Mặc dù đã qua đỉnh điểm của đợt nắng nóng, song hôm nay vùng áp thấp nóng phía Tây.
Vẫn khiến cho nền nhiệt ở Bắc Bộ duy trì ở ngưỡng cao.
Dự báo sang ngày mai Bắc Bộ còn chịu tác động thêm của hiệu ứng nén rãnh áp thấp.
Vì thế cường độ nóng sẽ gia tăng hơn so với ngày hôm nay.
Ở khu vực Tây Bắc Bắc Bộ, mức nhiệt cao nhất trong ngày mai sẽ phổ biến từ 39 đến 41 độ.
Có nơi trên 42 độ, đạt ngưỡng nắng nóng đặc biệt gay gắt trên diện rộng.
Các khu vực khác của Bắc Bộ cũng đều ở ngưỡng nắng nóng gay gắt.
Với mức nhiệt từ 35 đến 38 độ, có nơi trên 38 độ.
Tuy nhiên, từ khoảng đêm mai sang rạng sáng ngày 1 tháng 5, một khối khí mát ở phương Bắc di chuyển xuống.
Sẽ mang mưa đến cho Bắc Bộ, nắng nóng vì thế sẽ giảm, chỉ còn xảy ra ở các tỉnh phía Tây của Bắc Bộ.
Với Trung Bộ trong ngày mai, vùng áp thấp nóng phía Tây vẫn còn hoạt động mạnh.
Tình trạng nắng nóng ở miền Trung chưa thể suy giảm.
Với tâm nóng được.
Báo sẽ tiếp tục trải dài suốt một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Phú Yên.
Với mức nhiệt cao từ 39 đến 41 độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây của các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình và Quảng Trị.
Có nhiệt độ cao hơn, lên tới mức 42 43 độ, có nơi trên 43 độ.
Các tỉnh Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận ngày mai cũng có nắng nóng nhưng không gay gắt.
Dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở đây sẽ từ 30.
Đến 36 độ, có nơi cao hơn.
Ở Nam Bộ và Tây Nguyên, dự báo ngày mai vẫn có nắng nóng nhưng nhiệt độ có phần giảm hơn so với những ngày trước.
Ở khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là từ 35 đến 37 độ, có nơi cao hơn.
Riêng ở An Khê và Ayunpa ở Gia Lai, nhiệt độ có thể lên tới 38 độ cho đến 40 độ.
Tức là đạt ngưỡng đặc biệt gay gắt.
Trong khi đó ở Nam Bộ, nhiệt độ cao phổ biến trong khoảng từ 36 đến 38 độ.
Riêng miền Đông có nơi cao hơn.
Cần lưu ý về chiều tối trên cả hai khu vực có thể xuất hiện mưa rào và rông ở một vài nơi.
Kèm theo khả năng có lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trên biển trong đêm nay và ngày mai ở khu vực Vịnh Bắc Bộ và vùng biển phía Tây Bắc của khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm vùng biển Tây Bắc huyện đảo Hoàng Sa, có gió đông nam đến nam mạnh ở mức cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật cấp 7, sóng biển cao từ 1,5 đến 2,5 mét, biển động.
Sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.